Mở đầu là thông tin đến từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 28 tháng.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đã ghi nhận 28 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 5 ca tại cộng đồng và 23 ca đã được cách ly.
Các ca mắc mới phân bố theo quận huyện cụ thể như sau: Thanh Xuân 15 ca, Hoàng Mai 6 ca, Ba Đình 2 ca, Thanh Trì 2 ca, Đan Phượng 1 ca, Đống Đa 1 ca, Thạch Thất 1 ca.
Và như vậy, từ 18 h ngày 27 tháng 8 đến 12 h ngày 28 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 42 ca bệnh.
Trong khi đó, liên quan tới điểm dịch tại thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa vào sáng ngày hôm nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa cho biết, hệ thống xét nghiệm vừa ghi nhận thêm 14 ca mắc mới.
Trong đó có 12 ca đều có địa chỉ ở tiểu khu Nam Tiến, thị trấn Nông Cống.
Hai ca còn lại được ghi nhận tại xã Hoàng Giang và xã Tế Lợi của huyện Nông Cống.
Cho đến thời điểm này, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận 45 ca bệnh tại các điểm dịch như thị trấn Nông Cống.
Xã Tế Lợi, xã Hoàng Giang, huyện Nông Cống và xã Phú Nhuận, huyện Như Thanh.
Đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã truy vết được 604 trường hợp F1 của các ca mắc COVID-19.
Trong đó có 544 trường hợp F1 của các ca mắc COVID-19 ở huyện Nông Cống.
28 trường hợp F1 của các ca mắc covid mười chín ở huyện Như Thanh.
Và hai trường hợp F1 của các ca mắc covid mười chín ở thành phố Sầm Sơn.
Lực lượng chức năng cũng đã truy vết được 1.342 trường hợp F2 khác.
Hiện ngành y tế tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục truy vết thần tốc và lấy mẫu diện rộng tại thị trấn Nông Cống.
Hỗ trợ xã Hoàng Giang và xã Tế Lợi tiến hành truy vết nhanh những người có liên quan.
Và lấy mẫu xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR.
Trong khi đó, Bệnh viện Phổi Thanh Hóa, cơ sở điều trị COVID-19 số 1 của tỉnh Thanh Hóa.
Vừa thông báo tạm dừng tiếp nhận, khám và điều trị các bệnh nhân.
Không thuộc đối tượng được chẩn đoán xác định nhiễm SARS cov hai.
Hoặc là nghi ngờ nhiễm SARS-CoV-2 cho đến khi có thông báo mới.
Riêng đối với các trường hợp cấp cứu, Bệnh viện Phổi tiếp nhận và xử trí cấp cứu.
Theo đúng quy định tại điều số 36 và điều 53 của Luật Khám bệnh chữa bệnh.
Khi đủ điều kiện chuyển tuyến, chuyển bệnh nhân đến cơ sở khám chữa bệnh.
Phù hợp với chuyên ngành để tiếp tục điều trị. Thưa quý vị.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Rà soát thu dung người lang thang cơ nhỡ trên địa bàn để xét nghiệm phân loại.
Đưa vào các cơ sở trợ giúp xã hội phòng covid mười chín.
Cùng với cả nước, thành phố Hà Nội đã triển khai và làm tốt công tác này.
Với phương châm không để người vô gia cư lang thang cơ nhỡ ngoài cộng đồng.
Qua đó các cơ quan chức năng cũng đã chủ động rà soát, thống kê từng địa bàn.
Để đưa các trường hợp vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đây là trường hợp vô gia cư trên địa bàn phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng.
Sau quá trình rà soát, chính quyền phường đã tổ chức vận động tuyên truyền.
Để cụ bà vào trung tâm bảo trợ. Mà nghe cháu vào trong đấy một thời gian thôi để đảm bảo cái an toàn.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc thu dung những người lang thang.
Những người vô gia cư đưa vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Để thực hiện cái chính sách về an sinh xã hội trong công tác phòng chống dịch Covid.
Công an phường chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban dân phường.
Tổ chức điều tra cơ bản và rà soát tổng thể trên toàn địa bàn.
Đối với những trường hợp mà vô gia cư, lang thang, không có nơi ăn ở cố định.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với bộ phận lao động thương binh xã hội.
Và tiến hành đưa vào các trung tâm bảo trợ xã hội.
Để phục vụ tốt công tác phòng chống dịch ở trên địa bàn.
Trung tâm Bảo trợ xã hội số 1, đây là điểm tiếp nhận những người thu dung.
Của 14 quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ ngày 24 tháng 7 đến nay, trung tâm đã tiếp nhận 47 người.
Thuộc trường hợp ăn xin, lang thang, bán hàng rong hoặc không nhà cửa trên địa bàn thành phố.
Có trường hợp mẹ đi bán hàng rong đưa theo hai con nhỏ được trung tâm đưa về chăm sóc.
Trước em có dịch thì.
Em ra đây đi bán hàng rong, nếu như bây giờ mà lang thang ở ngoài.
Mấy mẹ con em thì không biết có bị đi lơ lây lan dịch bệnh.
Giờ vào đây cũng yên tâm, được đảm bảo về sức khỏe, ăn uống đầy đủ.
Mấy mẹ con em chỉ mong hết dịch để về nhà gia đình thôi ạ.
Không chỉ có thời điểm dịch bệnh trung tâm mới tiến hành thu dung.
Các trường hợp ăn xin cơ nhỡ và vô gia cư.
Mà việc làm này đã được thực hiện thường xuyên liên tục.
Mỗi năm trung bình trung tâm.
trung bình trung tâm thu dung khoảng sáu trăm linh trường hợp
Tình hình dịch còn diễn biến phức tạp.
Trung tâm đã bố trí khu cách ly riêng dành cho những người mới được đưa đến.
Vì vậy, công tác tiếp nhận, hỗ trợ những đối tượng này.
Tại trung tâm còn gặp một số khó khăn nhất định.
Là đưa những người lang thang cơ nhỡ vào các cơ sở bảo trợ.
Thì cái việc nhận thức của người dân cũng chưa có.
Cái việc thứ hai là nhóm đối tượng này là cái nhóm là đối tượng thứ yếu.
Mang khi họ sinh hoạt ăn ở tại cộng đồng.
Và nhất là các điểm công cộng thì họ cũng có nhiều cái.
Cái tình trạng sức khỏe khác nhau.
Và cái nguy cơ nền, cái nguy cơ dịch bệnh.
Thì chúng tôi cũng đang thiếu thốn rất nhiều cái vật tư tiêu hao.
Cho công tác phòng chống dịch.
Đây là một trong những yêu cầu bức xúc nhất trong thời điểm này.
Đây là một cái khó khăn mà chúng tôi cũng đã báo cáo.
Xin ý kiến sở để trên cơ sở đề xuất.
Mua bổ sung theo cái đề nghị chung của các phòng ban đội.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, nhất là cho đối tượng.
Và kể cả cán bộ nhân viên trong thời gian này.
Có chỗ ăn chỗ ở, có một mái nhà che nắng che mưa.
Không còn phải tha phương cầu thực.
Cuộc sống của những đứa trẻ hay những người lang thang vô gia cư.
Giờ đã có thể yên tâm hơn khi được nhà nước chăm lo.
Trong mùa dịch bệnh.
Nhằm tăng cường hoạt động hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Đang gặp khó khăn ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Không chỉ các chiến sĩ công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Mà những nghệ sĩ, những diễn viên của Nhà hát Công an Nhân dân.
Thuộc Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Cũng đã triển khai chương trình San sẻ yêu thương.
Chung tay vượt qua đại dịch COVID-19.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm, sẻ chia.
Với những hoàn cảnh khó khăn trong bối cảnh dịch bệnh như hiện nay.
Nằm trong một ngõ nhỏ trên phố Nguyễn Phúc Lai, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Gia đình chị Lê Thị Minh có 4 thành viên.
Nhưng không ai trong số đó có công việc ổn định.
Cuộc sống vốn đã khó khăn, ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Lại khiến gia đình chị Minh thêm túng quẫn.
Khi các hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bị tạm dừng.
Đây cũng là một trong những trường hợp khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đã được sự hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ.
Nhà hát Công an Nhân dân.
Trong dịch bệnh này thì tất cả đều trông vào đồng lương hưu của tôi.
Cháu nó không có việc.
Nhưng mà ông chồng thì ông ốm 11 năm nay rồi.
Đấy thì là cũng rất là cảm ơn.
Ủy ban nhân dân phường.
Và bên công an nhân dân.
Quan tâm đến gia đình chúng tôi.
Không chỉ có gia đình chị Minh.
Với tinh thần lá.

đùm lá rách
Với suy nghĩ và tinh thần trách nhiệm của mình.
Lực lượng cán bộ chiến sĩ nhà hát Công an Nhân dân.
Đã tổ chức hoạt động.
San sẻ yêu thương.
Chung tay vượt qua đại dịch covid mười chín.
Trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Huy động nguồn lực từ các cán bộ trong đơn vị.
Đến nay đã có gần 300 xuất quà hỗ trợ.
Được cán bộ chiến sĩ nhà hát Công an Nhân dân.
Gửi đến bà con.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Những phần quà tuy nhỏ.
Gồm các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Nhưng thể hiện tình cảm.
Của các cán bộ chiến sĩ.
Góp phần làm đẹp thêm truyền thống.
Tương thân tương ái.
Đồng thời là nguồn động viên tinh thần sâu sắc.
Đến người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch.
Bên cạnh đó.
Mỗi phần quà nhỏ.
Cũng sẽ được gửi tặng các cán bộ chiến sĩ công an.
Đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại các khu vực thực hiện cách ly.
Trên địa bàn phường Văn Chương, Văn Miếu.
Và chốt kiểm soát các khu vực.
Cửa ngõ thủ đô.
Chúng tôi nghĩ rằng cái hoạt động này.
Là một hoạt động rất là thiết thực.
Nghĩa là tình cảm của cán bộ chiến sĩ.
Diễn viên nhà hát dành cho nhân dân.
Cùng đồng lòng.
Cùng với nhân dân để vượt qua.
Cái thời điểm khó khăn này.
Đấy là một cái sự chia sẻ mà thiết thực nhất.
Và tôi nghĩ rằng là vào cái thời điểm này.
Thì nó sẽ là kịp thời nhất.
Để tất cả cùng thấy được.
Cái tấm lòng của toàn dân hướng về.
Vùng dịch, động viên bà con vượt qua.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhóm công nhân này đã gần.
Hai tháng nay chưa thể về được quê.
Và ở tại công trình.
Bữa cơm, sinh hoạt.
Gặp không ít vất vả.
Bởi sự thiếu thốn về vật chất.
Nhưng với sự chung tay chia sẻ.
Bằng những phần quà như thế này.
Cũng giúp cho người dân cảm thấy yên tâm.
Vượt qua những khó khăn hiện tại.
Tất cả đều rất là nhiều nơi.
Còn có thể khá khó khăn hơn.
Thực tế ở đây là cũng còn hơn.
Rất nhiều ở trong mạng trong.
Tôi rất là cảm thấy hài lòng.
Và không có cái gì.
Tình cảm hơn là.
Anh chị em là quan tâm đến gia đình.
Rất cảm ơn.